Vào khoảng 24 giờ đêm ngày hôm qua, 29 tháng 11, lực lượng công binh đã tháo dỡ và di rời thành công quả bom nặng 340 kg.
Được phát hiện vào ngày 28 tháng 11 trong lúc thi công trụ sở công ty truyền tải điện 1 tại địa chỉ số 15 Cửa Bắc, phường Trúc Bạch, Hà Nội.
Sau khi quả bom được tháo gỡ và vận chuyển thành công, hệ thống rào chắn an ninh phong tỏa tại ngã tư Cửa Bắc, Nguyễn Trường Tộ.
Phạm Hồng Thái, cửa Bắc, Phó Đức Chính, cửa Bắc đã được gỡ bỏ để người dân và phương tiện được lưu thông bình thường.
Người dân cũng được cho phép trở về nhà.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 11, một quả bom được phát hiện nằm sâu 6 mét dưới lòng đất tại số 15 phố Cửa Bắc.
Có đường kính 40 cm, dài 125 cm, trọng lượng khoảng 340 kg.
Hai ngòi nổ trên quả bom vẫn còn nguyên, mức độ nguy hiểm được đánh giá là rất lớn.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn, UBND phường Trúc Bạch đã có công văn đề nghị người dân trong phạm vi bán kính 200 m.
Tính từ vị trí quả bom được phát hiện, không sử dụng điện thoại bộ đàm.
Đồng thời người dân trong khu vực 200 m chịu ảnh hưởng được khẩn trương di rời ngay trước 23 giờ tối qua.